Hội Chữ thập đỏ Việt Nam, Công ty trách nhiệm hữu hạn Bảo hiểm nhân thọ Prudential Việt Nam phối hợp với huyện Tương Dương tổ chức lễ khởi công xây dựng nhà cộng đồng an toàn cho nhân dân vùng lũ tại xã Lương Minh, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Dự án nhà an toàn cho cộng đồng với ba hoạt động chính: xây nhà an toàn, hỗ trợ sinh kế và tập huấn nâng cao kiến thức, kỹ năng về giảm nhẹ rủi ro do thiên tai.
Thích ứng biến đổi khí hậu cho chính quyền và người dân vùng lũ. Dịp này, các đơn vị sẽ hỗ trợ cho xã Lượng Minh, huyện Tương Dương xây dựng 6 ngôi nhà cộng đồng an toàn với tổng kinh phí trên 300 triệu đồng.
Tại chương trình, Hội Chữ thập đỏ tỉnh Nghệ An và Hội Chữ thập đỏ huyện Tương Dương cũng trao 5 chiếc xe đạp, 6 suất quà cho các gia đình nghèo, học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn với tổng kinh phí 14 triệu đồng.